Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý hai đối tượng là Hà Đăng Hỷ, 22 tuổi.
Trú tại tỉnh Thái Bình và Trần Văn Mải, 29 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai phát hiện Hỷ đang vận chuyển 9 hộp pháo.
Có trọng lượng 13,5 kg pháo nổ trên địa bàn xã Phước Thiền.
Biết đồng bọn bị bắt, Mải đã đến cơ quan công an đầu thú về hành vi buôn bán hàng cấm.